Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, nhưng bằng nhiều nguồn vốn khác nhau, tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng đưa điện lưới quốc gia đến tận các xã, thôn, buôn vùng sâu vùng xa, phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất cho người dân.
Kể từ khi có điện đến nay, cuộc sống của người dân ở Đắk Lắk đã thay đổi toàn diện, bộ mặt nông thôn ngày càng khởi sắc, người dân ngày càng tin tưởng hơn vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Phóng sự sau được thực hiện tại vùng căn cứ cách mạng huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Trải qua hơn 70 mùa rẫy, gắn bó với núi rừng Chư A Sin hùng vĩ và con suối Đắc Tua ngày đêm ầm ào.
Già làng Ama Hoa ở buôn căn cứ cách mạng Đắc Tua, xã Cư Pui là người hiểu rõ nhất sự thay đổi của vùng đất này.
Đặc biệt kể từ khi được Đảng, Nhà nước đầu tư hệ thống lưới điện quốc gia về phục vụ sản xuất, sinh hoạt cho bà con buôn làng, thì vùng đất này cũng bừng sáng đi lên từ đó.
Từ giải phóng đến nay là cũng là được ổn định.
Không là bây giờ sau này là lúc qua rồi làm sao được. Vì an ninh trật tự cũng ổn định, rồi chỗ ở cũng đàng hoàng, chỗ đó đàng hoàng. Bây giờ anh gọi công an ra thì nói xác định hiện trường này, tôi là vi phạm hiện trường à, lúc đó sau đó bị công an đơn bị gọi đơn đó bị gọi. Về là kinh tế xây dựng cũng từng bước, từng bước theo Đảng, theo nhà nước là tuyên truyền và học hành, bà con vẫn chấp hành theo Đảng, Bây giờ là tài sản đó là của ai, ai đang quản lý? theo nhà nước.
Nhờ có điện nên hiện nay các công trình thủy lợi, nước sạch, trường học, trạm y tế được xây dựng và phát huy hiệu quả.
Nông dân được hướng dẫn áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Các loại giống cây con mới và đưa phương tiện cơ giới vào sản xuất nên từ chỗ thiếu ăn, nay nhiều gia đình đã vươn lên khá giả.
Không chỉ những công trình do nhà nước đầu tư xây dựng phát huy hiệu quả, người dân ở các buôn làng vùng căn cứ cũng đã tận dụng nguồn điện xem TV để học tập kinh nghiệm trong sản xuất.
Đặc biệt vào mùa khô hạn, các loại cây trồng đều được tưới nước đầy đủ nên năng suất chất lượng cao hơn, nhờ đó đã xóa được đói nghèo và vươn lên làm giàu trên quê hương cách mạng.
Thời xưa thì khổ thật, đường thì cũng không có, điện thì cũng không có, và giờ thì đường cũng có rồi, nhà nước đầu tư vào điện rồi lại đường rồi cầu treo nữa, học sinh cũng dễ đi học hành hơn.
Nhờ có điện, nhiều thôn buôn ở Crong Bông đã vận động nhân dân đóng góp kinh phí mua bóng điện và trả tiền điện thắp sáng đường thôn buôn vào ban đêm nên tình hình an ninh trật tự luôn ổn định.

Từ chỗ tối tăm thiếu ăn, thiếu mặc, nay vùng căn cứ cách mạng xưa đã trở thành vùng sản xuất lương thực trọng điểm của huyện.
Mỗi vụ sản xuất gia đình nào cũng đầy ắp lúa ngô sắn.
Cuộc sống ngày càng được nâng cao, buôn làng ấm no, văn hóa khởi sắc, người dân vùng căn cứ ngày càng tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.